Và đây là trường hợp bệnh nhân có vợ và con cùng mắc COVID-19.
Bệnh nhân nam 46 tuổi tại xóm Hội, thôn Hạ Lôi, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Bệnh nhân là bố của bệnh nhân số 257, là chồng của bệnh nhân số 200.
Có tiếp xúc gần với bệnh nhân số 243 tại nhà vào ngày 20 tháng 3.
Vào ngày 8 tháng 4 được cách ly tập trung tại Hà Nội.
Vào ngày 13 tháng 4, bệnh nhân khởi phát với triệu chứng sốt nhẹ, mệt mỏi, đau rát họng, đau người, được lấy mẫu bệnh phẩm.
Xét nghiệm vào ngày 14 tháng 4 cho kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Tính đến 18 h ngày 14 tháng 4, trên cả nước đang theo dõi điều trị cho 97 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 3 bệnh nhân trong tình trạng nguy kịch.
5 bệnh nhân phải thở oxy.
Việt Nam ghi nhận 266 trường hợp mắc covid mười chín.
Trong đó 160 người từ nước ngoài chiếm 60.
một trăm linh sáu người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm ba mươi chín tám
Theo báo cáo của tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín.
Thì ngày 14 tháng 4, ngày hôm qua có 23 bệnh nhân mắc COVID-19 đã được công bố khỏi bệnh.
Trong đó thì Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương Hà Nội có 17 bệnh nhân.
Bệnh viện Giã chiến Củ Chi tp hcm.
Có 5 bệnh nhân.
Bệnh viện Đa khoa Cầu Treo Hà Tĩnh có một bệnh nhân.
Hiện tại đang có 97 bệnh nhân đang được điều trị tại 14 bệnh viện.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 13 ca.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với SARS-CoV-2 là 8 ca.
Từ ngày hôm qua, ngày 14 tháng 4, Ủy ban nhân dân quận Bắc Từ Liêm.
Thành phố Hà Nội đã bắt đầu tổ chức lấy mẫu để xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Cho những người dân buôn bán hoa có liên quan đến lịch trình ca nhiễm của ca hai.
Sau khi nhận được thông báo từ lực lượng chức năng vào sáng ngày 14 tháng 4.
Người dân buôn bán hoa tại các chợ Quảng Bá, Mê Linh, Minh Khai.
Đã có mặt lấy mẫu xét nghiệm tại các điểm test nhanh.
Và tất cả những người đến làm xét nghiệm đều phải khai báo y tế.
Lịch trình đi lại trong những ngày vừa qua.
Và dự kiến là mỗi người sẽ mất khoảng 10 đến 15 phút để thực hiện lấy mẫu xét nghiệm nhanh.
Theo kế hoạch thì việc kiểm tra nhanh sẽ diễn ra trong 3 ngày liên tục.
Cho hơn 300 người trên địa bàn các quận Bắc Từ Liêm.
Vào ngày 14 tháng 4, ông Nguyễn Quốc Thịnh, giám đốc công ty điện lực huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội cho biết là để đảm bảo điện cho người dân thôn Hạ Lôi sinh hoạt và sản xuất.
Trong thời gian bị cách ly vì dịch bệnh covid mười chín.
Công ty đã tiến hành bố trí cắt cử hai đội xung kích chốt trực gần địa bàn.
Để kịp thời xử lý sự cố về điện.
Ngoài ra thôn Hạ Lôi.
Còn được bố trí 3 nguồn cung cấp điện trung thế, đảm bảo không bị gián đoạn về điện.
Có thể cấp điện trở lại ngay nếu không may đường điện cấp điện chính bị gặp sự cố.
Ông Nguyễn Quốc Thịnh cho biết thêm là ngay từ khi có thông tin về bệnh nhân số 240.
Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội đã chỉ đạo công ty điện lực huyện Mê Linh.
Thành lập hai đội xung kích ứng trực gần ổ dịch thôn Hạ Lôi.
Lãnh đạo Tổng công ty Điện lực thành phố Hà Nội cho biết sẽ huy động mọi nguồn lực.
Đảm bảo cung ứng điện an toàn liên tục cho các cơ sở y tế, khu vực cách ly trên địa bàn Hà Nội.
Kể cả khi tình hình dịch bệnh diễn ra theo tình huống xấu nhất.
Để cùng với các ngành chức năng của thành phố ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Ngày 14 tháng 4, trên cương vị Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN.
Và hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN cộng 3 gồm Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc.
Về ứng phó với dịch COVID-19.
Tại đây, các nhà lãnh đạo đã tái khẳng định cam kết nỗ lực hợp tác trong chia sẻ thông tin và kiến thức.
Không chỉ trong lĩnh vực y tế mà cả kinh tế và an sinh xã hội nhằm giảm thiểu các tác động của dịch bệnh.
Trong khi đó, Tổng thư ký ASEAN đã nhấn mạnh.
Hai hội nghị là minh chứng cụ thể cho tình đoàn kết và vai trò của ASEAN.
Trong đó Việt Nam với tư cách là chủ tịch ASEAN đã thể hiện được tầm lãnh đạo mạnh mẽ.
Trong việc dẫn dắt một phản ứng tập thể của khu vực.
Trước đại dịch Covid-19.
Theo Tổng thư ký thì chủ đề xây dựng một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam rất phù hợp với tình hình mà khu vực đang trải qua.
ASEAN đã đoàn kết và nhanh chóng ứng phó với đại dịch kể từ tháng 2.
Và thông qua hai hội nghị cấp cao đặc biệt vừa được tổ chức.
Tổng thư ký cũng cho rằng phản ứng mạnh mẽ của ASEAN phần lớn nhờ vào sự lãnh đạo của Việt.

Việc khuyến khích tiếp tục đối thoại và hợp tác trong khu vực.
Việc triệu tập các hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3.
Theo hình thức trực tuyến là một thành tựu đúng nghĩa.
Việt Nam đã chỉ ra rằng các nước có thể vượt qua các thách thức từ đại dịch COVID-19.
Nếu hợp tác cùng nhau trong tình đoàn kết và sự kiên cường.
Tính đến hết đêm qua, toàn thế giới đã ghi nhận gần 2 triệu ca nhiễm COVID-19.
Với khoảng 122.000 ca tử vong.
Các điểm nóng hiện nay là Mỹ và châu Âu đều có dấu hiệu dịch bệnh đang đạt đỉnh.
Tại Mỹ, tâm điểm dịch là bang New York ghi nhận hơn 700 ca tử vong mới.
Vì dịch COVID-19 trong 24 giờ qua, mức giảm nhiều nhất trong một tuần tại khu vực này.
Giới chức bang New York cho biết ngoài số người tử vong ghi nhận xu hướng giảm nói trên.
Số ca nhập viện trung bình trong 3 ngày qua cũng đã giảm mạnh.
Số bệnh nhân mới nhập viện trong 24 giờ qua là gần 2.000 người.
Mức thấp nhất trong 2 tuần gần đây.
Trong khi đó, thời điểm khi nào sẽ dỡ bỏ dần các hạn chế để khôi phục nền kinh tế.
Đang trở thành chủ đề tranh cãi mới giữa các bang và chính quyền liên bang.
Tổng thống Donald Trump mới đây nhấn mạnh rằng ông là người có quyền quyết định.
Khi nào được mở cửa trở lại nền kinh tế, trong khi nhiều bang tại nước này.
Phần lớn nằm dưới sự điều hành của các thống đốc thuộc Đảng Dân Chủ.
Đang nỗ lực khôi phục lại các hoạt động kinh tế ngay khi điều kiện cho phép.